Đoàn kiểm tra của Bộ Chính trị do đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Nam để công bố quyết định của Bộ Chính trị.
Về kiểm tra công tác quy hoạch và luân chuyển cán bộ lãnh đạo quản lý đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Nam.
Theo kế hoạch, đoàn kiểm tra của Bộ Chính trị sẽ tiến hành kiểm tra việc thực hiện kết luận của Bộ Chính trị khóa 11.
Về đẩy mạnh công tác quy hoạch, luân chuyển cán bộ lãnh đạo, quản lý đến năm 2020 và những năm tiếp theo.
Gắn với thực hiện quy chế về bổ nhiệm và giới thiệu cán bộ ứng cử.
Ban hành kèm theo quyết định của Bộ Chính trị khóa 10 đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Nam.
Theo đó, thời gian đoàn bắt đầu kiểm tra từ ngày 15 tháng 5 năm 2017 tại 12 đơn vị, địa phương trong tỉnh.
Thay mặt đoàn kiểm tra của Bộ Chính trị, đồng chí Trương Hòa Bình ghi nhận và đánh giá cao.
Những kết quả đạt được của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Nam.
Trong công tác quy hoạch, luân chuyển, bổ nhiệm cán bộ thời gian qua.
Đồng chí Trương Hòa Bình nhấn mạnh, để công tác kiểm tra đạt kết quả tốt.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Nam cần chuẩn bị tốt nội dung báo cáo.
Theo đề cương và gửi cho đoàn đúng thời gian quy định, chỉ đạo kiểm tra, đôn đốc các tổ chức đảng.
Đơn vị đoàn kiểm tra trực tiếp đến làm việc, trao đổi, thẩm tra xác minh, chuẩn bị tốt báo cáo.
Hồ sơ, tài liệu và các điều kiện khác có liên quan để việc thực hiện cuộc kiểm tra theo kế hoạch đã đề ra.